Trước thông tin Bình Dương trở lại trạng thái bình thường mới, hàng trăm người dân đã tụ tập mua bán.
Tại khu vực vỉa hè quốc lộ 13, đoạn thuộc phường Vĩnh Phú, thành phố Thuận An.
Trước tình trạng trên, lãnh đạo tỉnh Bình Dương đã lên tiếng về việc trở về trạng thái bình thường mới.
Vẫn chưa có kế hoạch chính thức.
Nhiều người dân cho biết đây là ngày đầu tiên nơi này đông đúc như vậy.
Mọi người nghe thông tin Bình Dương trở lại trạng thái bình thường mới từ ngày 1 tháng 10 nên ra đường mua thực phẩm.
Các tiểu thương cũng tranh thủ dọn tạm bằng hàng hóa ra vỉa hè để bày bán.
Đến trưa mùng 1 tháng 10, lãnh đạo tỉnh Bình Dương vẫn chưa chính thức thông tin trở lại trạng thái bình thường mới.
Dù đã có kế hoạch này trước đó.
Có thể người dân hiểu lầm nên mới ra đường mua bán đông đúc như vậy, một dân quân tự vệ phường Vĩnh Phú nói.
Trước dịch Covid-19, khu vực này cũng là điểm mua bán kiểu chợ tự phát khá quen thuộc của người dân.
Tại đây có nhiều dãy nhà trọ, số lượng công nhân sinh sống đông đúc.
Từ khi dịch bùng phát, hoạt động mua bán tại đây bị nghiêm cấm, dù mới hoạt động trở lại trong mấy ngày gần đây.
Tuy nhiên, số lượng người đến mua bán ngày càng tăng.
Dù là địa bàn vùng xanh, tuy nhiên Vĩnh Phú và nhiều phường của thành phố Thuận An vẫn ghi nhận nhiều ca mắc trong ngày.
Cụ thể, ngày 30 tháng 9, thành phố Thuận An ghi nhận 670 ca mắc COVID-19, nhiều nhất so với các địa bàn khác của tỉnh Bình Dương.
Phần lớn các ca F0 đều trong các khu vực cách ly, phong tỏa các cơ sở y tế.
Thưa quý vị.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.